Do ảnh hưởng của bão số 9, tại Bình Châu, Quảng Ngãi đã đo được gió mạnh cấp 8, giật cấp 9.
Đảo Lý Sơn có gió mạnh cấp 9, giật cấp 11, đảo Cồn Cỏ có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Ở các tỉnh Thừa Thiên Huế đến Phú Yên đã có mưa to với lượng mưa phổ biến từ 70 đến 150 mm.
Vào hồi 4 giờ sáng nay ngày 28 tháng 10, vị trí tâm bão ở khoảng 14,4 độ Vĩ Bắc, 110,5 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức là khoảng 135 đến 150 km một giờ, giật cấp 16.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 280 km tính từ tâm bão.
Bán kính gió mạnh từ cấp 10 giật cấp 12 trở lên khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Các tỉnh thành phố từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên có gió mạnh cấp 8 đến 10, giật cấp 12.
Riêng đất liền ven biển các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam.
Quảng Ngãi, Bình Định có gió mạnh cấp 11 đến 13, giật cấp 15.
Các tỉnh Con Tum, Gia Lai có gió mạnh cấp 7, 8, giật cấp 10.
Các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị có gió mạnh cấp 6, 7, giật cấp 10.
Ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên có mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 200 mm đến 400 mm.
Bắc Tây Nguyên từ 150 mm đến 250 mm, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 4.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đi vào đất liền từ Đà Nẵng đến Phú Yên với sức gió mạnh nhất cấp 12 đến 13, giật cấp 15, sau đó suy yếu dần.
Ngay trong đêm 27 rạng sáng ngày 28 tháng 10 tại Đà Nẵng, Ban chỉ đạo tiền phương tiếp tục họp khẩn.
Để đưa ra các biện pháp ứng phó với cơn bão số 9 đã vào sát đất liền.
Theo báo cáo của các địa phương cũng như lãnh đạo các ngành liên quan.
Tính đến 22 h ngày 27 tháng 10, hầu hết tàu thuyền đã thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Vào nơi tránh trú bão an toàn.
Lực lượng chức năng đã tổ chức sơ tán hơn 374 người dân thuộc 6 tỉnh.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Tới nơi an toàn, tổ chức gia cố sơ tán gần 190.000 lồng bè.
Trong tối ngày 27 tháng 10, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định cho biết.
Có hai tàu của tỉnh này bị chìm khi di chuyển tránh bão số 9.
Khoảng 16 h 30 ngày 27 tháng 10, tàu cá BD 97469 TS của ông Võ Ngọc.
Đoan ở xã Hoài Hải, Hoài Nhơn, Bình Định làm chủ kiêm thuyền trưởng.
Trên tàu có tổng cộng 14 lao động bị chìm khi đang chạy tránh trú bão số 9 vào lúc 16 h 30 ngày 27 tháng 10.
Và ngay trong đêm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo công tác ứng phó bão.
Và tìm kiếm các tàu mất tích qua điện thoại.
Theo thông tin chúng tôi mới cập nhật thì từ thời điểm 2 giờ sáng đến nay.
Ở một số nơi của tỉnh Bình Định đã có mưa và gió giật.
Hình thái thời tiết bất thường đã thấy rõ trước khi bão đổ bộ. Đó.
Chính là hiện tượng thời tiết lạnh. Bình Định là một trong những địa phương dự báo sẽ chịu ảnh hưởng nặng nề của cơn bão số 9.
Vì vậy, ngay trong ngày 27 tháng 10, các lực lượng vũ trang tỉnh Bình Định đã gấp rút triển khai.
Nhằm hạn chế thấp nhất nhiệt thiệt hại cho người dân, 100% lực lượng, phương tiện được cơ động.
Đến các điểm sung yếu trên địa bàn tỉnh để thực hiện nhiệm vụ phòng chống cơn bão số 9.
Tại xã Nhơn Hải, thành phố Quy Nhơn, rút kinh nghiệm từ cơn bão số 5 năm 2019 đã gây thiệt hại nặng nề cho địa phương.
Công tác chuẩn bị ứng phó với cơn bão số 9 đã được Ban Chỉ huy quân sự thành phố.
Phối hợp với chính quyền địa phương gấp rút triển khai, đồng thời thường xuyên theo dõi để nắm chắc tình hình.
Trên địa bàn tỉnh Phú Yên đang có mưa, trước đó các địa phương trong tỉnh đã tổ chức di rời.
Sơ tán tại chỗ đối với 11.308 hộ, đối với 44.218 khẩu.
Tại các khu vực ven biển, sông bị ảnh hưởng trực tiếp của bão và ngập lụt.
Ubnd tỉnh Phú Yên chỉ đạo các địa phương tiếp tục giả soát.
Bổ sung các phương án sơ tán dân trên địa bàn quản lý theo từng cấp độ rủi ro thiên tai.
Ra soát triển khai các biện pháp gia cố, bảo đảm an toàn đê kè hồ đập, công trình xây dựng đang thi công dở dang.
Nhất là các tuyến đê kè biển, cửa sông, các hồ chứa thủy lợi, thủy điện có nguy cơ mất an toàn.
Tạm hoãn các cuộc họp không thật sự cần thiết, không liên quan đến công tác chỉ đạo phòng chống bão, mưa lũ đến khi bão tan.
Bên cạnh những biện pháp bảo đảm an toàn trước, trong và sau bão.
Trong những ngày vừa qua, tỉnh Quảng Ngãi liên tục xả tràn thủy điện và các hồ chứa lớn để giảm lượng tích nước.
Sẵn sàng đón lượng lũ lớn về hồ đập thủy điện sau cơn bão số 9.
Tại nhà máy thủy điện Đắc Rinh trên địa bàn huyện Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tiến hành xả tràn điều tiết hồ thủy điện.
Bảo đảm an toàn cho hồ chứa.
Sau hơn một tuần xả lũ điều tiết 100 mét khối một giây.
Trong những ngày vừa qua, lưu lượng xả đạt 170 mét khối một giây.
Mưa bão liên tục khiến lượng nước và cao trình ở mức cao như thủy điện Đắc Rinh, Đắc Re.
Núi Ngang, hồ và thủy điện nước trong đạt mực nước từ 60 cho đến 86% dung tích.
Các đơn vị đã vận hành xả lũ điều tiết nước.
Việc xả lũ thực hiện theo quy trình vận hành liên hồ chứa để đón lượng lũ lớn sau cơn bão số
tại nhà máy thủy điện đắc rinh đồng hồ chứa
Để chuẩn bị để đón lũ. Nên là chúng ta phải điều tiết đi để bớt lượng nước ở trong lòng hồ để chuẩn bị cho công tác chuẩn bị đón lũ. Đấy.
Dự báo sau bão số 9 sẽ có lũ lớn về hồ đập thủy điện. Nhận thức được tầm quan trọng và ảnh hưởng của bão lũ.
Các đơn vị quản lý, vận hành đã chủ động điều tiết xả nước đón lũ mới.
Sự chủ động này hỗ trợ cho vùng hạ lưu giảm thiệt hại do mưa bão, lũ trồng lũ gây ra.
Để giúp quý vị nắm rõ hơn tình hình thực tế của cơn bão số 9.
Ngay bây giờ, phóng viên Đỗ Vạn, thường trú truyền hình nhân dân tại Quảng Nam sẽ thông tin tới quý vị khán giả.
Xin chào phóng viên Đỗ Vạn, anh có thể cho biết tác động của bão số 9 như thế nào được không ạ?
Thưa quý vị và các bạn, ảnh hưởng của mưa bão cơn bão số 9 nên trên địa bàn tỉnh Quảng Nam từ 21 giờ tối hôm qua đến rạng sáng nay.
Đã xuất hiện mưa vừa đến mưa lớn và kèm theo đó là gió giật liên hồi và mưa thì được chia theo từng đợt.
Theo quan sát của chúng tôi thì đến thời điểm hiện tại, gió đang ở cấp 7, cấp 8.
Và theo lời chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng trong chuyến công tác thực tế tại Quảng Nam vào chiều hôm qua.
Thì đây là cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm qua.
Do đó, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Nam cần hết sức đề phòng và tuân thủ nghiêm những cái quy định trong công tác phòng chống lụt bão của Trung ương và địa phương.
Vâng ạ, trước đó thì công tác chuẩn bị ứng phó bão đã được triển khai quyết liệt như thế nào ạ?
Để chủ động ứng phó với cơn bão số 9 thì ngay sau cuộc họp trực tuyến với Thủ tướng Chính phủ.
Chính quyền tỉnh Quảng Nam đã bắt tay ngay vào công việc di dời sơ tán dân ở những vùng xung yếu.
Nhất là các địa phương ven biển từ thị xã Điện Bàn đến huyện Núi Thành.
Tính đến 18 giờ ngày 2 tháng 10, tỉnh Quảng Nam đã hoàn thành di dời được hơn 53.000 người.
Đến nơi tránh trú an toàn.
Ngoài ra, đã ban hành công văn khuyến cáo người dân.
Không nên ra đường từ lúc 20 giờ ngày 27 tháng 10 đến khi có công văn của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng đã ban hành số điện thoại đường dây nóng.
Cử lực lượng túc trực 24/24 và sẵn sàng ứng cứu nhân dân khi cần thiết.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Quân đội đã huy động lực lượng hơn 250.000 cán bộ, chiến sĩ và gần 2.300.
Phương tiện các loại sẵn sàng ứng phó với cơn bão số 9.
Đồng thời, Bộ đã thành lập hai đoàn công tác do đại diện lãnh đạo Bộ Tổng tham mưu.
Và Tổng cục Chính trị làm trưởng đoàn, trực tiếp đi kiểm tra công tác phòng chống bão.
Tại các tỉnh thành phố Đà Nẵng, Phú Yên và Khánh Hòa.
Cùng với đó, ngay trong ngày 27 tháng 10, các lực lượng vũ trang đóng trên địa bàn các tỉnh miền Trung.
Đã huy động hàng trăm cán bộ, chiến sĩ phối hợp với các lực lượng và địa phương ven biển của tỉnh.
Khẩn trương đưa người dân về nơi tránh trú an toàn, ghi nhận của phóng viên tại Quảng Nam.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam phối hợp với chính quyền địa phương đưa hơn 500 người dân.
Sống ven biển tại thôn Tỉnh Thủy, xã Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ về tránh trú.
Tại cơ quan của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh. Anh em biên phòng về giúp dân, đưa dân lên đây. Cùng bà con ở rất là hồ hứng, vui vẻ, phấn khởi. Anh em biên phòng tỉnh nhiệt tình, quan tâm đến bà con chiếu cố.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam cũng đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức sơ tán di rời hơn 1.500 người dân ở vùng ven biển tại huyện Núi Thành và thành phố Hội An.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã chỉ đạo các đơn vị tuyến biển đảo huy động tổng thể lực lượng giúp dân chằng chống nhà cửa và đảm bảo an toàn tài sản cho nhân dân. Đặc biệt trong ngày hôm nay là tất cả các đơn vị tuyến biển đảo và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
tổ chức sơ tán di sời hơn một năm trăm linh người dân ở vùng ven biển tại huyện núi thành và thành phố hội an
Trong những ngày qua, lực lượng bộ đội biên phòng.
Quảng Nam đã điều động gần 400 lượt cán bộ chiến sĩ giúp nhân dân chằng chống nhà cửa.
Kéo hơn 200 phương tiện tại khu vực bãi ngang vào bờ tránh trú bão.
Hiện tại các đơn vị bộ đội biên phòng tuyến biển vẫn đang khẩn trương tổ chức lực lượng.
Túc trực để bắn pháo hiệu và ứng cứu khi có tình huống xấu xảy ra.
Thời điểm trong và sau mưa lũ, mưa bão, lũ lụt sẽ có rất nhiều vi sinh vật, bụi, rác, chất thải.
Theo dòng nước tràn ra nhiều nơi gây ô nhiễm môi trường và tiềm ẩn nhiều nguy cơ dịch bệnh.
Hơn nữa, mưa và ngập lụt là điều kiện thuận lợi để các loại vi khuẩn, virus.
Và trung gian truyền bệnh sinh sôi phát triển, gây bệnh cho con người.
Do vậy, người dân những khu vực sau bão lũ cần thực hiện nghiêm túc các biện pháp dự phòng.
Để chủ động bảo đảm an toàn trước bệnh dịch và cho bản thân và cộng đồng.
Bộ Y tế đề nghị các cơ quan, đơn vị và người dân chủ động tham gia thực hiện.
Các biện pháp phòng chống bệnh dịch trong bão lũ và mưa lũ, cụ thể như sau.
Thực hiện nguyên tắc nước rút đến đâu, làm vệ sinh đến đấy, thu gom, xử lý.
Và chôn xác súc vật theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Thau rửa bể nước, giếng nước, dụng cụ chứa nước.
Thường xuyên rửa tay với xà phòng trước và sau khi chế biến thực phẩm.
Trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh.
Vệ sinh cá nhân hàng ngày, rửa chân sạch và lau khô các kẽ ngón chân.
Sau khi tiếp xúc với nước lũ, nước.
Nhiễm bẩn. Tiêu diệt long quăng, bọ gậy, diệt muỗi bằng cách đậy kín các bể.
Thùng chứa nước, thả cá vào dụng cụ chứa nước lớn, loại bỏ các phế thải.
Như là chai, lọ, lốp xe ô tô hoặc các hốc nước tự nhiên để không cho muỗi đẻ trứng.
Mắc màn khi ngủ kể cả ban ngày.
Lựa chọn thực phẩm và chế biến thực phẩm an toàn, hợp vệ sinh.
Bảo đảm thức ăn được nấu chín và nước được đun sôi trước khi sử dụng.
Dùng hóa chất để khử trùng.
Nước ăn uống và sinh hoạt theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Khi có dấu hiệu nghi ngờ nhiễm bệnh, cần đến khám và điều trị tại các cơ sở y tế gần nhất.